Vâng, ai cũng biết, xét nghiệm nhiều lần đem lại rất nhiều phiền toái tốn kém, mất thời gian, gây đau đớn, thậm chí là nguy hiểm đến tính mạng của người bệnh.
Hiện nay chi phí dành cho chụp chiếu, xét nghiệm, chẩn đoán đã chiếm gần 20% tổng chi phí khám chữa bệnh.
Mỗi năm, các bệnh viện làm từ khoảng 400 đến 450 triệu xét nghiệm. Đây quả là một con số không hề nhỏ.
Chính vì vậy, nếu các bệnh viện công nhận xét nghiệm của nhau.
Thì sẽ giảm ít nhất từ 5 đến 10% chi phí cho các xét nghiệm.
Đó là cái lợi của bệnh nhân.
Còn nhìn về tổng thể thì chỉ cần giảm được 1% số lần xét nghiệm đối với bệnh viện.
Và mỗi xét nghiệm cần chi phí khoảng 50.000 đồng thì chúng ta cũng đã tiết kiệm được 2.735 tỷ đồng.
Vâng, cái lợi thì đã rõ ràng là như vậy, nhưng dường như mọi việc không hề đơn giản.
Bệnh viện mới chuyển đến không công nhận kết quả xét nghiệm của bệnh viện cũ.
Nơi bệnh nhân đã từng khám và điều trị, dù rằng đó là bệnh viện tuyến trên.
Đây là kết quả xét nghiệm máu được ông Điệp thực hiện tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô cách đây ít hôm.
Tuy nhiên, khi chuyển sang Bệnh viện Thể thao Việt Nam, kết quả xét nghiệm này không được chấp nhận. Gió. Đấy, gió đấy chứ, mình dùng kệ bác xem bình thường mà.
Dù rằng Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô là bệnh viện hạng 1.
Tức là bệnh viện tuyến trên của Bệnh viện Thể thao Việt Nam.
Tôi ở bệnh viện Việt Xô thì cứ một quý là tôi đến khám một lần.
Bởi vì tôi có bệnh huyết áp và tiểu đường.
Cho nên trước khi đến đây thì tôi có mang kết quả đến.
Thì các bác sĩ ở đây không sử dụng kết quả ở bệnh viện khác.
Mà các bác sĩ bắt tôi làm lại từ đầu tất cả các xét nghiệm.
Tìm hiểu lý do vì sao kết quả xét nghiệm của ông Điệp không được chấp nhận.
Phóng viên đã tìm đến khoa khám bệnh, nơi khám chữa bệnh ban đầu cho ông Điệp.
Tuy nhiên, phóng viên không nhận được câu trả lời thỏa đáng.
Điều đáng nói là hiện máy xét nghiệm tại bệnh viện thể thao đã hỏng.
Và toàn bộ xét nghiệm của bệnh viện đều phải thuê một đơn vị tư nhân thực hiện.
Nhưng bệnh viện lại không chấp nhận kết.
Quả xét nghiệm của bệnh viện tuyến trên gửi xuống.
Giải thích về vấn đề này, đại diện của Bệnh viện Thể thao Việt Nam cho rằng.
Việc không công nhận kết quả xét nghiệm do Bộ Y tế chưa có quy định liên thông ở tuyến dưới.
Cái việc này thì từ trước đến nay nó chưa có một cái thống nhất trong toàn ngành y tế.
Về cái việc này sử dụng cái kết quả của các cơ sở khám chữa bệnh với nhau.
Và tùy thuộc vào mỗi cơ sở và quan điểm của mỗi từng người.
Như vậy, tồn tại một nghịch lý rằng.
Những bệnh viện hạng 1 và đặc biệt có thể liên thông kết quả với nhau.
Nhưng với các bệnh viện tuyến dưới có thể từ chối kết quả xét nghiệm của các bệnh viện hạng 1 và đặc biệt này.
Tuyến dưới thì ít khi mà không chấp nhận của tuyến trên.
Rất rất ít. Nếu có đi nữa thì chỉ hạn hữu mình nhìn thì soi đuốc đi rồi mới tìm được. Đấy.
Còn là tại sao mà người ta làm ở các cái tuyến trên trước?
Các tuyến trực thuộc bộ, các cái bệnh viện là hạng 1.
Vì đối với những bệnh viện đấy.
Làm rất nhiều các xét nghiệm.
Còn các cái bệnh viện ở tuyến dưới thì chỉ làm những xét nghiệm ở mức rất là đơn giản.
Rất là ít, tốn kém rất là ít tiền.
Tất cả những cái đấy mà ổn rồi mà tạt xuống tuyến huyện, tuyến xã thì rất đơn giản.
Như vậy, theo ý kiến của ông Tiến.
Việc từ chối kết quả xét nghiệm tuyến trên như của bệnh viện thể thao là việc rất hy hữu.
Và trong lúc chờ tuyến trên liên thông ổn định.
Thì bệnh viện thể thao vẫn có quyền yêu cầu.
Những bệnh nhân như ông Điệp phải làm lại xét nghiệm.
Mặc dù việc này có phần vô lý.
Đối với chủ trương liên thông kết quả xét nghiệm.
Thì hầu hết các bệnh viện đều cho rằng đây là việc làm cần thiết.
Tạo thuận lợi cho người bệnh và chống lạm dụng xét nghiệm.
Tuy vậy, để các bệnh viện công nhận kết quả xét nghiệm của nhau cũng còn rất nhiều vấn đề.
Không chỉ là việc thiếu niềm tin giữa các bệnh viện dẫn đến không công nhận xét nghiệm của nhau.
Bên cạnh đó.
Là vướng mắc về thủ tục giấy tờ cũng là rào cản.
Khiến cho việc liên thông xét nghiệm tại các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế.
Vẫn gặp khó khi triển khai.
Cháu bé này được chuyển từ Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí.
Lên Bệnh viện Nhi Trung ương.
Trong giấy chuyển viện, bác sĩ đã ghi tóm tắt bệnh án.
Và một vài chỉ số xét nghiệm huyết học đã thực hiện.
Nhưng bác sĩ cho rằng cháu cần làm lại hầu hết các xét nghiệm.
Mặc dù Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển nằm trong top.
Bệnh viện hạng 1.
Còn gia đình cháu bé sau một tuần điều trị không khỏi.
Nên đã mất lòng tin ở tuyến dưới.
Ở đấy các bác lấy máu nhiều quá mà lấy nhiều lần không được.
Nên là nó chắc cũng phải tầm hơn chục lần.
Thế đau quá, nó khóc nhiều quá, nó yếu, nó không ăn được nữa.
Mà cái thứ hai đó là cái kết quả khi xét nghiệm ra.
Cái kết quả ra nó không được chính xác như ở trên này ạ.
Nên em sẽ quyết định lên trên này làm lại.
Việc các bệnh viện tuyến dưới giữ toàn bộ xét nghiệm.
Để làm thủ tục thanh toán bảo hiểm y tế.
Vì vậy, bệnh nhân không đủ giấy tờ chuyển xét nghiệm lên tuyến trên.
Đó là một trong những lý do khiến cho số lượng xét nghiệm.
Được liên thông tại Viện Nhi mỗi ngày chỉ đếm trên đầu ngón tay.
Mặc dù mỗi ngày bệnh viện này tiếp nhận khoảng 3.000 lượt bệnh nhân đến khám.
Cái mà chúng tôi cần ở đây là chúng tôi cần các cái tờ giấy.
Mà xét nghiệm của tuyến dưới đánh photo cũng được.
Các cái kết quả không gợi.
Đi cùng thì bắt buộc các bác sĩ ở đây nếu mà muốn chẩn đoán xác định.
Là phải làm lại xét nghiệm.
Mà như thế là rất tốn kém cho bệnh nhân.
Việc lo lắng về chất lượng xét nghiệm ở các bệnh viện khác nhau.
Là điều hoàn toàn hợp lý.
Hiện nay, Bộ Y tế vẫn chưa ban hành hướng dẫn danh mục cụ thể.
Các xét nghiệm sẽ liên thông.
Những trường hợp bệnh nhân nặng.
Có thể là buổi sáng bệnh nhân ở các cái tuyến đã chuyển.
Chúng tôi đã làm rồi.
Nhưng mà tình hình bệnh nhân nặng thì bác sĩ vẫn có dựa theo.
Cái tình hình bệnh nhân để chỉ định xét nghiệm.
Và lấy cái lợi ích bệnh nhân làm trung tâm.
Mỗi một lĩnh vực chúng tôi cũng tính toán khoảng từ 20 đến 30 cái xét nghiệm.
Có thể được sử dụng, công nhận để sử dụng đối với lẫn nhau.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng phải nhấn mạnh một ý là.
Ngoài cái khả năng sử dụng lại như vậy.
Thì bác sĩ hoàn toàn phải có một cái quyền.
Là có cái chỉ định cái xét nghiệm cần thiết.
Nó tùy thuộc hoàn toàn vào cái tình trạng của bệnh.
tình trạng của bệnh nhân
Theo lộ trình của Bộ Y tế, đến ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Sẽ thực hiện liên thông xét nghiệm giữa bệnh viện hạng đặc biệt và hạng 1.
Các bệnh viện đều đồng tình với việc liên thông xét nghiệm.
Tuy nhiên, phải giải quyết được những vướng mắc về thủ tục giấy tờ liên thông.
Cũng như giải quyết được sự an tâm trong việc sử dụng những kết quả ấy.
Lúc đó, mong muốn liên thông xét nghiệm mới thực sự thông được.
Hiện để khắc phục tình trạng này thì chúng ta đã có khoảng 50 phòng xét nghiệm.
Đạt tiêu chuẩn quốc tế thuộc hơn 30 bệnh viện.
Những phòng này đã công nhận kết quả xét nghiệm của nhau.
Và Bộ Y tế đã ban hành danh mục hướng dẫn để đánh giá các phòng xét nghiệm.
Xếp hạng và đáp ứng được các yêu cầu khi liên thông kết quả xét nghiệm.
Danh mục tiêu chí đánh giá chất lượng các phòng xét nghiệm bao gồm 169 tiêu chí.
Và phòng xét nghiệm được xếp thành 5 hạng. Với các phòng xét nghiệm đạt hạng.
Loại 1 thì đủ điều kiện để liên thông kết quả với tất cả các cơ sở y tế trên toàn quốc.
Còn các phòng xét nghiệm hạng tương đương thì sẽ liên thông kết quả với nhau.
Trong giai đoạn đầu sẽ có khoảng 100 loại xét nghiệm được liên thông.
Đây là các loại xét nghiệm cơ bản về sinh hóa vi sinh và công thức máu.